Thực hiện nghị quyết 42 của Chính phủ về các biện pháp hỗ trợ người dân gặp khó khăn do dịch COVID-19.
Thành phố Hải Phòng đã triển khai với tinh thần chủ động để kinh phí hỗ trợ đến với người dân sớm nhất.
Kinh phí hỗ trợ đợt đầu từ nguồn ngân sách với tổng số là hơn 179 tỷ đồng.
Được phân bổ cho 15 quận huyện và công an thành phố.
Nguồn kinh phí này được phân bổ đợt đầu để chi hỗ trợ người có công với cách mạng đang hưởng trợ cấp hàng tháng.
Trợ cấp mất sức lao động hàng tháng và thân nhân người có công với cách mạng đang hưởng trợ cấp hàng tháng.
Ngoài mức trợ cấp thường xuyên với mức 500.000 đồng một tháng, trong thời gian 3 tháng được chi trả một lần.
Cùng với đó có hơn 68.720 người được bảo trợ xã hội đang hưởng trợ cấp xã hội hàng tháng.
Ngoài mức trợ cấp thường xuyên được hỗ trợ thêm 500.000 đồng một tháng.
Tổng kinh phí hơn 100 tỷ đồng, 10.440 hộ nghèo và hơn 34.440 hộ cận nghèo.
Theo chuẩn nghèo quốc gia trong danh sách đến ngày 31 tháng mười hai.
Năm 2019 được hỗ trợ 250.000 đồng một khẩu một tháng.
Thực hiện trong thời gian 3 tháng với tổng kinh phí 33,6 tỷ đồng.